Gần 1.000 sản phẩm khoa học và công nghệ thuộc các lĩnh vực đã được trưng bày giới thiệu.
Tại triển lãm kết quả nghiên cứu khoa học và công nghệ vùng đồng bằng sông Hồng năm 2018.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng tổ chức tại Trường Đại học Hàng hải Việt Nam.
Triển lãm trưng bày giới thiệu 115 gian hàng với gần 1.000 các sản phẩm khoa học và công nghệ.
Thuộc các lĩnh vực nông nghiệp công nghệ cao, cơ khí chế tạo, tự động hóa, công nghệ thông tin.
Công nghệ sinh học và các ý tưởng sản phẩm khởi nghiệp đổi mới sáng tạo của 150 tổ chức cá nhân.
Doanh nghiệp khởi nghiệp trên địa bàn thành phố Hải Phòng và các tỉnh thành phố lân cận.
Bên cạnh hoạt động triển lãm, một số hội thảo cũng sẽ được diễn ra với sự tham gia của nhiều diễn giả chuyên gia.
Ngoài ra, trong suốt quá trình diễn ra triển lãm, phiên kết nối doanh nghiệp khởi nghiệp với nhà đầu tư.
Quỹ đầu tư cũng được ban tổ chức thực hiện nhằm tạo cơ hội kết nối kinh doanh, hợp tác phát triển cho hai bên.